Thưa quý vị, Nga sẽ chính thức bước vào cuộc bầu cử tổng thống từ ngày mai 15 tháng 3 và kéo dài đến ngày 17 tháng 3.
Và đây cũng là lần đầu tiên cuộc bầu cử tổng thống Nga diễn ra trong nhiều ngày.
Bất chấp nhiều thách thức mà nước Nga đang phải đối mặt cả về chính trị lẫn kinh tế thì có tới gần 90% người dân Nga vẫn tin tưởng và ủng hộ ông Putin trong vai trò tổng thống.
Cuộc khảo sát mới nhất do trung tâm Levada ở Moscow thực hiện cho thấy 86% người dân Nga ủng hộ Tổng thống Vladimir Putin trước thềm bầu cử vào ngày mai.
Người được hỏi cho rằng đất nước đang đi đúng hướng, cao hơn 13% so với tháng 9 năm 2023, trong khi 15% phản đối.
Khảo sát cũng chỉ ra 73% người dân ủng hộ hoạt động của chính phủ Nga và 21% không tán thành.
Tôi ủng hộ.
Tổng thống đương nhiệm, tôi sẽ tham gia cuộc bầu cử sắp tới và bỏ phiếu cho ông Putin.
Những gì mà tôi thấy hiện tại đều tốt hơn rất nhiều so với trước đây và tôi hy vọng điều đó sẽ còn phát triển hơn nữa.
Chúng tôi có cuộc sống tốt hơn nhiều khi ở Nga.
Tôi sẽ đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử và chúng tôi ủng hộ ông Putin.
Không ai khác có thể lãnh đạo đất nước tốt hơn ông ấy.
Quá trình phát triển toàn diện của đất nước hiện nay chính là minh chứng cho điều đó.
ông putin được bầu làm tổng thống nga
Ông Putin được bầu làm Tổng thống Nga lần đầu tiên vào năm 2000 và sau đó tái đắc cử nhiệm kỳ lãnh đạo chính phủ thêm ba lần nữa vào các năm 2004, 2012 và 2000.
Nếu chiến thắng trong các cuộc bỏ phiếu sắp tới như các dự báo mới nhất, ông Putin, 71 tuổi, sẽ tiếp tục lãnh đạo nước Nga nhiệm kỳ thứ năm.
Tuy nhiên, ông cũng sẽ đối diện với rất nhiều thách thức, trong đó là cuộc xung đột với Ukraine, chính sách đối ngoại với phương Tây.
Đặc biệt sau khi tổ chức quân sự Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vừa kết nạp thêm thành viên thứ 32 là Thụy Điển.
Cùng với đó là tình hình kinh tế đất nước trong bối cảnh Nga đang chịu nhiều lệnh trừng phạt từ phương Tây liên quan đến chiến dịch quân sự ở Ukraine.